Hiện nay các tỉnh giáp danh với Lâm Đồng đã xuất hiện bệnh dịch tả lợn châu Phi nên nguy cơ lây nhiễm đến tỉnh Lâm Đồng là rất cao.
Trước tình hình đó, tỉnh Lâm Đồng đang tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Chủ động ngăn chặn và ứng phó kịp thời dịch tả lợn châu Phi để giảm thiểu nguy cơ nhiễm bệnh có thể xảy ra.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng chưa phát hiện có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Để chủ động ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi xâm nhiễm, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục kiểm tra và đôn đốc công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh.
Tập trung theo dõi giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh nhằm phát hiện và xử lý kịp thời.
Đồng thời, chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị cần thiết cho việc giám sát điều tra ổ dịch và lấy máu xét nghiệm khi có bệnh.